Trong thời gian từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 6, huyện Quỳ Hợp đã huy động lực lượng, phương tiện như máy xúc, xe cơ giới, đồng loạt tiến hành san lấp 45 điểm cửa hầm lò của 3 mỏ thiếc khai thác hầm lò tại một số khu vực đã có quyết định đóng cửa mỏ của Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An.
Đợt ra quân lần này, lực lượng chức năng đồng loạt tiến hành san lấp 45 điểm cửa hầm lò của ba mỏ thiếc khai thác hầm lò tại khu vực Lan Tong, Suối Bắc, xã Châu Thành và Châu Hồng thuộc huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An. Theo thống
Của huyện Quỳ Hợp có 64 giấy phép khai thác khoáng sản còn hạn, có 57 giấy phép khai thác khoáng sản hết hạn và không khai thác, trong đó 51 giấy phép đã có quyết định đóng cửa mỏ, 6 giấy phép đang trong quá trình nâng cấp trữ lượng xin cấp lại.
Thời gian qua, tình trạng hoàn thổ mỏ sau khai thác vẫn chưa được thực hiện đầy đủ kịp thời, tiềm ẩn những nguy cơ mất an toàn, liên tục xảy ra những vụ tai nạn thương tâm khi người dân tiếp tục vào tận thu tại các mỏ chưa được hoàn thổ.